Lễ giao nhận quân năm 2023 tại Trung tâm huấn luyện thành phố Thủ Đức, phường Thạch Mỹ Lợi, thành phố Thủ Đức.
Địa phương giao quân điểm của thành phố Hồ Chí Minh đã được diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Võ Minh Lương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã tới dự buổi lễ.
Trong đợt giao quân tại điểm giao quân tp Thủ Đức có hơn 1.100 thanh niên đến từ các quận 1.
Quận 3, quận 4, quận 7, quận 10, quận Tân Bình, quận Bình Chánh, huyện Nhà Bè, huyện Củ Chi.
huyện Cần Giờ trúng tuyển nghĩa vụ quân sự, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Riêng thành phố Thủ Đức có 538 thanh niên lên đường nhập ngũ năm nay.
Thành phố Thủ Đức thực hiện tuyển và giao 405 thanh niên cho các đơn vị quân đội và 133 thanh niên giao cho Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng các đồng chí lãnh đạo đã động viên, tặng quà các tân binh.
Và mong muốn các tân binh của thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát huy truyền thống tốt đẹp của quê hương.
Đóng góp sức mình vào công cuộc bảo vệ Tổ quốc, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.